Từ tháng 3 năm 2022, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã ban hành kế hoạch triển khai thực hiện đề án 06 trên địa bàn.
Đến nay thì các đơn vị cơ bản là hoàn thành những nội dung trọng tâm của đề án.
Tuy nhiên thì trong quá trình triển khai, các đơn vị còn gặp nhiều khó khăn, vướng mắc.
Và với vai trò là cơ quan thường trực ban chỉ đạo thực hiện đề án 06.
Thành phố Công an thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức hội nghị tập huấn những nội dung trọng tâm của đề án.
Tại hội nghị, Đại tá Vũ Văn Tấn, Giám đốc Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư.
Đã hướng dẫn việc thực hiện những nhiệm vụ của đề án sáu.
Đặc biệt chú ý đến nhiệm vụ giải pháp trọng tâm triển khai thực hiện đề án 06 trong những tháng cuối năm hai nghìn.
Bên cạnh đó, những khó khăn vướng mắt của các đơn vị khi thực hiện những nhiệm vụ của đề án 06 nêu ra đều được giải đáp.
Công an tp Hcm luôn chủ động tích cực trong công tác tham mưu lãnh đạo địa phương.
Triển khai nhiều giải pháp thực hiện đề án 06 phù hợp đặc điểm tình hình địa bàn.
Đồng thời đơn vị cũng đã và đang quyết liệt thực thi những nội dung công tác nghiệp vụ có liên quan.
Như cấp căn cước công dân gắn chip, tài khoản định danh điện tử.
Cung cấp 11 dịch vụ công thiết yếu thuộc ngành công an đến người dân.
Sau thời gian triển khai đề án 06, tp hcm đã có những kết quả bước đầu.
Trong đó đáng chú ý là việc Tp Hcm chuẩn bị triển khai hệ thống thông tin giải quyết thủ tục hành chính thống nhất của Tp Hcm.
Dự kiến hệ thống sẽ hoàn thành trong tháng 10 năm 2022.
Việc này nhằm nâng cao chất lượng giải quyết thủ tục hành chính.
Cung cấp dịch vụ công trực tuyến và thực hiện đề án sáu.
Hệ thống hoạt động với nguyên tắc không yêu cầu người dân khai báo lại các thông tin đã có trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Mỗi người dân chỉ dùng một tài khoản định danh thống nhất để sử dụng các dịch vụ công trực tuyến.